22 giờ đêm qua ngày 29 tháng 3, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh chính thức triển khai quy định.
Những người ra đường sau 22 giờ không có lý do chính đáng sẽ bị đưa về các khu tập trung để kiểm tra y tế và theo dõi hành trình.
Thành phố Hạ Long thực hiện kiểm tra, kiểm soát đối với trường hợp người dân ra đường từ 22 h ngày hôm trước đến 5 h ngày hôm sau.
Trừ các đơn vị thực thi công vụ đưa người đi cấp cứu, người lao động đi làm ca đêm có giấy xác nhận của đơn vị.
Đối với những người bị đưa về khu cách ly vì ra đường sau 22 giờ không có lý do chính đáng.
Trong sáng ngày hôm sau, đơn vị chủ quản hoặc gia đình phải đến làm việc, thể hiện vai trò trách nhiệm.
Trong việc quản lý người lao động và con em, đồng thời hỗ trợ chính quyền trong việc phòng chống dịch bệnh.